và ta phối hợp chất trẻ hơn nữa có phương tiện làm tài địa phương mình thì dân khỏi đỡ chuyên hà mà đi tuyển tên hơn
Không chỉ ở Nghệ An, ở những vùng khó khăn khác trên địa bàn cả nước.
Đồng bào dân tộc thiểu số là đối tượng được đặc biệt quan tâm, tạo điều kiện chăm sóc sức khỏe để bảo đảm cuộc sống.
Nam Trà My là một huyện miền núi của tỉnh Quảng Nam, là nơi sinh sống chủ yếu của người Xê Đăng, Mơ Nông.
Cuộc sống của đồng bào nơi đây chủ yếu dựa vào sản xuất nông nghiệp và trồng cây dược liệu.
Toàn huyện có 10 đơn vị hành chính trực thuộc và đều là các xã 30A của chính phủ.
Cuộc sống khó khăn, trình độ dân trí không đồng đều, kéo theo sự nhận thức của đồng bào về an sinh xã hội còn mơ hồ.
Khiến việc phát triển bảo hiểm xã hội tự nguyện cho người dân gặp quá nhiều lực cản.
Trước đây, ông Hồ Văn Liêm, xã Trà Cang, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam không có thẻ bảo hiểm y tế.
Nên mỗi lần phải đến bệnh viện là cả gia đình đều lo lắng, vay mượn tứ tung.
Nay thì đã khác.
Khi nhận tấm thẻ bảo hiểm y tế do nhà nước cấp phát miễn phí.
Ông Liên yên tâm điều trị bệnh của mình và chăm chỉ đến bệnh viện tái khám theo định kỳ mà không lo về mức viện phí phải chi trả nữa.
Nhưng mà bị đau ốm mình xuống bệnh viện cũng được khám, cũng được chữa.
Quan tâm cho nhân dân mình.
Để giữ được chân bệnh nhân, thu hút người dân đến khám và điều trị.
Những năm trở lại đây, Đảng và Nhà nước đã đầu tư cơ sở vật chất đủ điều kiện.
Để bảo đảm công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu ngay tại cơ sở.
Ở trung tâm y tế Nam Trà My thì một ngày bình quân là khoảng từ 120 đến 150 lượt người bệnh đến khám và chữa bệnh.
Mặc dù là vùng sâu vùng xa nhưng mà những năm gần đây thì được cái sự quan tâm đầu tư của các cấp chính quyền đã tạo điều kiện về cơ sở vật chất cũng như trang thiết bị y tế.
Đối với tuyến huyện miền núi như trung tâm y tế Nam Trà My thì hiện tại các thiết bị đó cũng tương đối là đầy đủ để mà phục vụ cho công tác khám chữa bệnh cho nhân dân.
Đặc biệt là có cái sự thuận lợi ở đây là người dân là có cái.
Thẻ bảo hiểm y tế mà gọi là miễn phí thì nó cũng rất là thuận lợi để cho bà con người ta khi đi khám bệnh là không phải tốn tiền.
Cũng đó là một cái điều kiện thuận lợi mà người ta yên tâm đến với cơ sở y tế khám và điều trị sớm kịp thời.
Theo tôi thì cái chủ trương mà tiến tới bảo hiểm y tế toàn dân thì cái điều đấy là rất là tốt.
Mọi người khi có cái thẻ bảo hiểm y tế đối với cái giá dịch vụ.
Về chăm sóc sức khỏe hiện nay thì cũng tương đối là cao.
Để cho phù hợp với cái điều kiện thực tế của giá cả thị trường đồ này kia thì cũng tương đối cao.
Nếu như mà không có cái thẻ bảo hiểm thì khi ốm đau mà đến khám chữa bệnh nó sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là về cái vấn đề tài chính, kinh tế.
Phải chi phí ra một cái khoản lớn so với cái điều kiện thu nhập đối với người dân ở vùng cao như thế này.
Để người dân được hưởng lợi đa chiều.
Bảo hiểm y tế huyện Nam Trà My nói riêng và tỉnh Quảng Nam đang nỗ lực tuyên truyền.
Để vận động người lao động tham gia bảo hiểm y tế tự nguyện.
Những buổi tuyên truyền đến từng ngõ, gõ cửa từng nhà như thế này.
Được cán bộ bảo hiểm xã hội và đại diện các đoàn thể thực hiện thường xuyên.
Để giúp người dân hiểu sâu, hiểu kỹ về quyền lợi khi tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Để thực hiện cái nội dung công tác cấp thẻ bảo hiểm y tế cho người dân.
Chúng tôi đã phối hợp.
Thông qua điện thoại, thông qua các giao dịch điện tử.
Để thực hiện cấp trước cho những người lỡ chẳng may ốm đau.
Khi đến cơ sở y tế để đảm bảo được người dân khi phát sinh ốm đau.
Thì được hưởng quyền lợi y tế.
Không một trường hợp nào là chúng ta không giải quyết.
Để người dân được hưởng quyền lợi về bảo hiểm y tế.
Thôn 3 xã Trà Linh là đơn vị khó khăn nhất của huyện Nam Trà My.
Chị Hồ Thị Bế, người dân tộc Xê Đăng.
Cũng như hàng trăm hộ đồng bào nghèo khác tại đây.
Đều đã được chính quyền xã trao tặng bảo hiểm y tế cho hộ nghèo hàng năm.
Có được tấm thẻ bảo hiểm y tế như thế này.
Bà con nơi đây sẽ không còn ngại ngần đến trung tâm y tế kiểm tra.
Chăm sóc sức khỏe định kỳ.
Đối với Ủy ban nhân dân xã cũng đã chỉ đạo trực tiếp trạm y tế xã.
Cũng thường xuyên trực tiếp xuống với nhân dân.
Để nắm tình hình dịch bệnh của bà con dân trên địa bàn xã.
Nếu không hỗ trợ về cái bảo hiểm y tế cho bà con dân trên địa bàn xã thì.
Cũng như là về từ đi khám thì rất khó khăn.
Bởi vì bà con hiện nay cũng là một số gia đình còn gặp nhiều khó khăn.
Cho nên không đủ tiền để đi khám chữa bệnh.
Bởi vì đường sá đi lại rất là xa.
Đề án thực hiện bảo hiểm y tế toàn dân đến năm hai nghìn ba mươi.
Phải đạt trên 80% người dân tham gia bảo hiểm y tế.
Được chính phủ phê duyệt đang dần phát huy hiệu quả.
Và đi vào cuộc sống ở tỉnh Quảng Nam.
Nhờ có nhiều giải pháp thiết thực.
Đặc biệt là thông qua công tác tuyên truyền.
Trực tiếp đến từng hộ dân mà số lượng người tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế của tỉnh Quảng Nam vượt chỉ tiêu kế hoạch năm 2019 đề ra.
Trong nhiều năm, mà đặc biệt các năm gần đây, chúng tôi đẩy mạnh công tác tuyên truyền phối hợp.
Làm cho người dân người ta nhận thức cho đến nay.
Địa bàn tỉnh Quảng Nam này dân người ta nhận thức rất là lớn.
Cái chính sách này rồi và có tác dụng thiết thực với họ.
Cho nên là.
Hiện nay là ở trên địa bàn tỉnh Quảng Nam thì có 1.416.000 người tham gia bảo hiểm y tế.
Bao phủ trên toàn bộ dân số là 94.
Tăng hơn 4,4% so với chỉ tiêu chính phủ giao cho Quảng Nam.
Trong cái quyết định 116.
Theo đánh giá của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Bên cạnh những mặt đạt được, công tác y tế, chăm sóc sức khỏe và bảo hiểm y tế.
Cho đồng bào dân tộc thiểu số tại các địa phương vẫn còn một số khó khăn vướng mắc.
Thực tế, tỷ lệ bác sĩ trên tổng số dân còn thấp.
Thiếu cán bộ y tế có chuyên môn sâu, cán bộ người địa phương.
Cơ sở vật chất y tế vùng dân tộc thiểu số, miền núi còn thiếu, chưa đồng bộ.
Mặt khác, mặc dù kết quả cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí đạt tỷ lệ cao.
Nhưng số lượt người khám chữa bệnh và chất lượng khám chữa bệnh.
Bằng bảo hiểm y tế ở cơ sở đạt thấp, nhất là ở vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Chưa thật sự hiệu quả.
Năm 2018, tỷ lệ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế ở tuyến xã là 31.
Năm 2019 có cao hơn nhưng phần lớn chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Tuyến cơ sở vùng dân tộc thiểu số và miền núi không được sử dụng hết.
Phải điều tiết ngược về cho các vùng phát triển, nơi có điều kiện khám chữa bệnh tốt hơn.
Với kết quả trên, Đảng và Nhà nước vẫn tiếp tục.
Chú trọng đầu tư triển khai nhiều hình thức, chương trình cụ thể.
Để người dân, nhất là đồng bào dân tộc thiểu số vùng khó.
Có điều kiện được chăm sóc sức khỏe một cách tốt nhất, bảo đảm an sinh xã hội.